Địa bàn huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông từ rạng sáng ngày 1 tháng 8 xuất hiện tình trạng nứt gãy trên mặt đất.
Ngành chức năng đã di rời hàng chục hộ dân ra khỏi khu vực, đồng thời kiến nghị ngành chức năng hỗ trợ làm rõ nguyên nhân.
Cũng như có khuyến cáo phù hợp, sớm ổn định đời sống nhân dân.
Cụ thể, đêm 31 tháng 7, rạng sáng ngày 1 tháng 8, trên địa bàn Bon Bukrak, xã Quảng Trực xảy ra nhiều tiếng động bất thường từ lòng đất.
Tiếp đó nhiều người dân cảm thấy có sự rung lắc. Đến sáng ngày hôm sau, nhiều người dân phát hiện một vết nứt vắt ngang sườn đồi và nhiều vết nứt gãy mặt đất.
Các vết nứt làm hư hỏng nền nhà dân và đường giao thông.
Hiện nay các vết nứt gãy trên mặt đất tại Bon Bukrak, xã Quảng Trực đang tiếp tục có xu hướng mở rộng.
Cho đến ngày hôm nay mùng 3 tháng 8, vết nứt dài thêm hơn 250 m, có khe hở từ 10 đến 15 cm.
Ngành chức năng tiếp tục phải di rời thêm gần 50 hộ dân.
Đoàn công tác của tỉnh Đắk Nông đã đến hiện trường khảo sát, đánh giá nguyên nhân, nhưng vẫn chưa có đơn vị nào đưa ra kết luận.
Ubnd huyện Tuy Đức đã có văn bản kiến nghị tỉnh Đắk Nông chỉ đạo cơ quan chuyên môn vào cuộc sớm xác định nguyên nhân để có hướng chỉ đạo.
Khuyến cáo người dân nhằm hạn chế thiệt hại về người và tài sản.